Trong khi chuẩn bị phải ứng phó với cơn bão số 6, thì cơn bão số 5 vừa qua cũng đã gây thiệt hại cho tỉnh Phú Yên hơn 110 tỷ đồng, trong đó nặng nhất là nuôi trồng thủy sản.
Chỉ sau một đêm mà nhiều hộ nuôi cá lồng và tôm hùm mất trắng hàng trăm triệu đồng.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị xã Sông Cầu, vùng nuôi trồng thủy sản trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Xã Xuân Hải, thị xã Sông Cầu là vùng nuôi cá mú lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Trước bão số 5, mặc dù ngư dân đã gia cố hạ lồng bè nuôi thủy sản xuống độ sâu thích ứng, nhưng vẫn bị thiệt hại, có hộ mất trắng từ vài chục triệu đến hơn 300 triệu đồng.
Tại thị xã Sông Cầu, bão số 5 và hoàn lưu sau bão làm hơn 180 ao điền nuôi cá mú của ngư dân chuẩn bị xuất bán bị hư hỏng, vỡ bờ, trôi ra biển, gây thiệt hại hơn 50 tỷ đồng, bằng gần một nửa thiệt hại toàn tỉnh Phú Yên.
Nó gần với kích cỡ thu hoạch, cho nên cái chi phí đầu tư của bà con phải nói là tương đối lớn.
Ngoài việc giúp ngư dân khắc phục hậu quả, thị xã Sông Cầu đang đẩy nhanh tiến độ kiểm tra xác định chính xác thiệt hại để kiến nghị các ngân hàng có giải pháp khoanh nợ, đồng thời cho vay mới để ngư dân có vốn tái đầu tư sau bão, ổn định sản xuất.